Có rất nhiều cái nguyên nhân sinh non, giả sử như là hở eo cổ tử cung chẳng hạn. Đấy, hoặc là một số các cái bệnh như là rau bong non rồi tiền sản giật.
Như vậy là chúng ta có rất là nhiều nguyên nhân có thể dẫn đến tình trạng sinh non, trong đó có trường hợp là do tụt cổ tử cung.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn tụt cổ tử cung là gì ạ?
Từ cổ cung tức là cái cổ cung bình thường là nó khoảng độ trên 3 phân. Đấy.
Một số trường hợp là khi có thai thì cái cổ cung nó ngắn lại và dẫn đến cái tình trạng khi có cơn co tử cung có thể làm cho cái cổ cung xóa mở và dẫn đến tình trạng sinh non.
Vậy thì hiện nay thì chúng ta có những cái biện pháp như thế nào để có thể xử trí tình trạng tụt cổ tử cung?
Trong cái biện pháp xử lý cái tụt cổ cung thì một là người ta có thể khâu eo cổ cung.
Cái thứ hai là người ta có thể đặt.
Vòng nông cổ cung.
Và cái thứ ba là người ta có thể dùng thuốc progesterone, Utrogestan để người ta đặt.
Làm cho ngừng cái cơn co tử cung.
Để làm cho cái cổ cung nó không bị xóa mở.
Đặc biệt là một số cái trường hợp mà có khả năng phải sinh non mà mình không giữ được.
Thì chúng ta phải tiêm trưởng thành phổi cho đứa trẻ.
Tránh đứa trẻ khi sinh ra nó dễ bị suy hô hấp.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Các bà bầu khi mang thai mắc sa tử cung hay còn gọi là tụt cổ tử cung.
Thường cảm thấy nặng bụng dưới, âm đạo và âm hộ nặng, đau lưng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn đầu, các dấu hiệu này vẫn chưa cụ thể, làm quá trình chuẩn đoán gặp một số khó khăn.
Do có thể giống với tình trạng đau nhức bình thường trong quá trình mang thai.
Khi nhận thấy mình thuộc một trong số những đối tượng có yếu tố nguy cơ bị sa tử cung cao.
Phụ nữ cần hết sức chú ý theo dõi các biểu hiện của cơ thể, đặc biệt là ở vùng kín.
Và báo ngay cho bác sĩ khi thấy có bất thường để được can thiệp kịp thời.
Trung tâm Sản phụ khoa, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện có nhiều chương trình chăm sóc sức khỏe toàn diện.
Cho các cặp vợ chồng, bà mẹ mang thai và thai nhi, gồm các gói khám tiền hôn nhân.
Cơ bản, gói khám tiền hôn nhân nâng cao, chương trình thai sản trọn gói, đảm bảo tiêu chí.
Mang lại hiệu quả tối đa trong công tác thăm khám, chẩn đoán, điều trị và chăm sóc sau điều trị.
Là một trong những đơn vị mũi nhọn được chú trọng đầu tư và phát triển tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Ngay từ những ngày đầu thành lập, Trung tâm Sản phụ khoa quy tụ đội ngũ chuyên gia, bác sĩ.
Hàng đầu giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, tận tâm cùng với trang bị.
Cơ sở vật chất, hệ thống máy móc tân tiến, chất lượng hàng đầu thế giới.
Và đây sẽ là địa chỉ uy tín để chị em gửi gắm niềm tin, chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Còn bây giờ thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay đã hết.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai trên ANTV.